Ngoại trưởng Pakistan Jalil Abbas Jilani và người đồng cấp Iran Hossein Amir Abdollahian đã có cuộc điện đàm.
Trong đó nhất trí giảm leo thang căng thẳng sau khi hai quốc gia thực hiện các cuộc không kích chết người.
Nhằm vào các mục tiêu phiến quân trên lãnh thổ của nhau trong tuần này.
Bản tóm tắt cuộc điện đàm nêu rõ, hai ngoại trưởng nhất trí giảm leo thang tình hình.
Đồng thời hai bên cần tăng cường hợp tác chống khủng bố và các lĩnh vực khác cùng quan tâm.
Trong tuyên bố đưa ra sau điện đàm, Ngoại trưởng Iran nhấn mạnh hai nước cần dung hòa.
Và rằng việc phá hủy các căn cứ khủng bố ở Pakistan là cần thiết.
Cùng ngày, Thủ tướng Pakistan Anwar ul Haq Kakar đã tiến hành cuộc họp khẩn với các tướng lĩnh quân đội và tình báo.
Trong đó tái khẳng định rằng chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ nước này là bất khả xâm phạm.
Và rằng bất kỳ âm mưu nào nhằm thay đổi, dù với bất kỳ lý do gì, cũng sẽ bị đáp trả bằng toàn bộ sức mạnh quốc gia.
Tuy nhiên, Pakistan và Iran cần giải quyết các quan ngại an ninh của nhau trong tổng thể lợi ích lớn hơn của hòa bình và ổn định khu vực.
Trước đó, cả Iran và Pakistan đều đã tiến hành các cuộc không kích nhằm vào các mục tiêu khủng bố trên lãnh thổ của nhau.
Khiến nhiều người thiệt mạng, trong đó có cả phụ nữ và trẻ em.
Liên Hợp Quốc và Mỹ đã kêu gọi hai bên kiềm chế, trong khi Trung Quốc đề nghị làm trung gian hòa giải.